Các hệ thống thư điện tử, hệ thống quản lý văn bản điện tử, đa số các sở, ban, ngành, huyện, thành phố có trang thông tin điện tử và đang từng bước phát huy hiệu quả thiết thực trong công tác lãnh chỉ đạo tại các cơ quan, đơn vị để nâng cao năng suất, chất lượng công việc.
Công nghệ thông tin là đóng một vai trò rất quan trọng.
Thứ nhất là phải phát triển nền kinh tế, bởi vì công nghệ thông tin là không biên giới, không có khoảng cách.
Tại một địa điểm, tại một thời gian, không gian.
Trên một địa bàn thì có thể là cũng một cái quảng cáo hoặc là một cái sản phẩm của tỉnh Lai Châu có thể là tung ra đến toàn thế giới.
Chính vì thế thì công nghệ thông tin cũng giúp cho nền hành chính được công khai hơn, minh bạch hơn và giúp được người dân được tiếp cận một cách nhanh hơn.
Giúp cho các đồng bào xa quê của người Lai Châu xa quê khi mà muốn biết về thông tin về Lai Châu, muốn đầu tư, muốn thu hút thì các thông tin cũng được đề cập được dễ hơn.
Tại Ủy ban Nhân dân thành phố Lai Châu, từ ngày ứng dụng công nghệ thông tin và thực hiện cơ chế một cửa, cơ chế một cửa liên thông.
Người dân và doanh nghiệp đều thuận tiện hơn khi tiết kiệm được thời gian làm thủ tục.
Và cũng nhờ đó mà hiệu quả công việc của cả người dân, doanh nghiệp lẫn các cán bộ làm việc tại Ủy ban Nhân dân thành phố cũng được cao hơn.
Cùng với thực hiện cơ chế một cửa, cơ chế một cửa liên thông, Ủy ban nhân dân thành phố Lai Châu cũng đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Nhằm ứng dụng công nghệ thông tin vào các hoạt động của cơ quan.
Vì vậy mà chỉ trong 9 tháng đầu năm, tình hình phát triển kinh tế trên địa bàn thành phố được ổn định.
Các chỉ tiêu đều đạt và vượt so với kế hoạch đề ra, giá trị sản xuất thương mại, dịch vụ, sản xuất nông nghiệp tiếp tục phát triển.
Từng bước hình thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung, tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thành phố đạt khá.
Có thể thấy việc ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong hoạt động của Ủy ban Nhân dân thành phố Lai Châu.
Đã góp phần không nhỏ thúc đẩy cải cách hành chính, giảm thời gian và chi phí, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động công vụ.
Hiện đại hóa các quan hệ hành chính, dù vẫn còn nhiều khó khăn trong quá trình triển khai thực hiện. Cũng có một số khó khăn, ví dụ như là các cái phòng ban còn chưa đồng bộ được về cái khâu mà các cái account do phòng ở bên bộ phận một cửa này đưa lên đấy. Thế nhưng mà sau một thời gian rất là ngắn thôi thì là tất.
Cả các cái khâu đấy đã hòa nhập được vào cùng với bộ phận một cửa.
Tôi thấy là cái việc ứng dụng công nghệ thông tin vào cái hệ thống của bộ phận một cửa mang lại nhiều cái thuận lợi trong quá trình tiếp nhận và giải quyết hồ sơ.
Ví dụ như là cái việc tra cứu thông tin nó cũng rất là hữu ích, việc mình có thể biết được cái khâu tiếp nhận hồ sơ như thế nào.
Ứng dụng công nghệ thông tin này nó mang lại rất nhiều thuận lợi trong quá trình tiếp nhận và giải quyết hồ sơ.
Nằm ở cửa ngõ của tỉnh.
Châu có 14 xã, thị trấn.
Huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu ngày nay đã có nhiều đổi khác.
Là một trong những huyện được tỉnh đầu tư để triển khai thực hiện một cửa điện tử hiện đại với tổng kinh phí đầu tư gần 2 tỷ đồng.
Huyện Tam Đường đã nỗ lực kiện toàn các hoạt động của bộ phận này.
Đồng thời áp dụng công nghệ thông tin hiện đại, đảm bảo nhanh chóng, chính xác.
Giúp cho các tổ chức, cá nhân tiết kiệm được chi phí, giấy tờ, thủ tục hành chính.
Bên cạnh đó, hoạt động này cũng đã tạo chuyển biến tốt trong quan hệ giữa các cơ quan hành chính với công dân, tổ chức.
Tăng khả năng minh bạch trong giải quyết hồ sơ, tạo sự đồng thuận trong nhân dân, tăng cường.
Củng cố lòng tin của cá nhân, tổ chức với cơ quan nhà nước.
Tôi đến đây thì lên chỗ phòng nội vụ thì tôi xin giấy bản sao để xin giấy bảo hiểm. Các.
Cán bộ là làm.

Trước kia thì làm thủ tục nó lâu, bây giờ là đi lên huyện là làm cho là nhanh lắm, đón tiếp tử tế.
Tạo điều kiện chúng tôi được cái giấy tờ cho nó nhanh.
Tôi cũng là người thường xuyên đi làm cái thủ tục hành chính cơ chế một cửa.
Thì tôi thấy là Lai Châu mình có cái cơ chế đấy là cũng rất là tốt, vừa nhanh gọn và vừa thuận tiện cho người dân đi làm.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin đối với vào hoạt động lĩnh vực một cửa, nhất là một cửa điện tử.
Thì sẽ tạo ra một số cái thuận lợi.
Trước tiên là thuận lợi cho người dân đến làm việc tại bộ phận một cửa.
Người ta được tiếp xúc trực tiếp rồi là trao đổi trực tiếp đối với cán bộ làm công tác một cửa.
Qua đó có những cái lĩnh vực trong cái quá trình phát sinh để làm việc.
Thì người ta trình bày trực tiếp được với cán bộ làm công tác một cửa.
Cũng như là các cái tổ chức làm công tác một cửa có thể là trả lời trực tiếp cho tổ chức và cá nhân ngay.
Tại nơi.
Giao dịch. Và thứ hai là tiết kiệm được cái thời gian đi lại cho tổ chức và cá nhân đến làm việc.
Thứ ba là cũng có những cái nội dung mà trong quá trình triển khai thực hiện thi hành công vụ.
Thì tổ chức cá nhân người ta giám sát được ngay cái thái độ.
Cũng như là những cái lĩnh vực mà cán bộ trực tiếp làm công tác một cửa.
Còn đây là một buổi tập huấn cho các cán bộ công nhân viên chức của Ủy ban Nhân dân.
Xã Bình Lư, huyện Tam Đường.
Mục đích của buổi tập huấn này nhằm giúp các cán bộ, công nhân viên chức làm việc.
Trong Ủy ban nhân dân xã có thể hiểu hơn về những lợi ích mà việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào công tác quản lý, điều hành mang lại, đồng thời giúp cho một số cán bộ, công nhân viên chức có tuổi.
Có thể tiếp cận dễ dàng hơn với các ứng dụng của công nghệ thông tin.
Từ năm 2017 trên địa bàn xã đã áp dụng và vận dụng về cái công nghệ thông tin.
Để trong thực hiện một số giải quyết công việc nhiệm vụ.
Bên cạnh đó là cả phát triển kinh tế xã hội.
Cho đến giờ phút này, cơ bản về các thiết bị máy móc phục vụ cho các bộ phận.
Để phục vụ công việc hiện tại thì cơ bản là đáp ứng được yêu cầu.
Từ khi áp dụng cho đến bây giờ, cho đến hiện tại là trên địa bàn ở xã.
Đối với chúng tôi thì các bộ phận, các phòng được làm việc đều được nối mạng internet.
Và lắp wifi phục vụ cho toàn trong cái tại cái tòa nhà làm việc phục vụ của xã.
Trong thời gian tới thì với cương vị là cơ quan tham mưu cho.
Ủy ban tỉnh trong lĩnh vực về công nghệ thông tin.
Thì sở sẽ tiếp tục tham mưu xây dựng các đề án để trình Ủy ban tỉnh.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin để triển khai trên toàn tỉnh.
Về các dự án như bộ phận một cửa, điện tử liên thông, triển khai các dự án.
Dịch vụ công trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của tỉnh.
Giúp cho người dân và doanh nghiệp trong những thời gian tới.
Khi tiếp cận thông tin và giải quyết các hệ thống công việc.
Như xin cấp phép.
Và làm các thủ tục hành chính được một cách nhanh hơn bằng công nghệ thông tin.
Có thể thấy việc ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Trong các hoạt động của tỉnh Lai Châu đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Phát huy những kết quả đạt được, đồng thời hướng tới mục tiêu xây dựng.
Một hạ tầng viễn thông, công nghệ thông tin và truyền thông hiện đại.
Phục vụ đắc lực cho công tác quản lý nhà nước.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu.
Đã, đang và sẽ triển khai nhiều chương trình hợp tác trên các lĩnh vực.
Tiến tới chuyển giao công nghệ các chương trình ứng dụng công nghệ thông tin trên toàn tỉnh.
Theo một kiến trúc nền tảng thống nhất, phát triển các phần mềm ứng dụng và dịch vụ công theo chuẩn nhất quán.
Tích hợp các ứng dụng có sẵn và đảm bảo kết nối với các ứng dụng chuyên ngành do chính phủ triển khai.